Thưa quý vị và các bạn, những khuất tất trong vụ việc có liên quan đến VN Pharma không chỉ có câu chuyện về y đức và hoa hồng.
Mà vụ việc này cũng đã khiến cho nhiều chuyên gia pháp lý phải suy nghĩ và nhìn nhận lại về những lỗ hổng pháp lý liên quan.
Như quy định về tội buôn lậu, hàng giả, về đấu thầu thuốc, giá thuốc.
Và để tiếp tục cung cấp thêm thông tin về vụ việc của VN Pharma, trong chương trình Tâm điểm ngày hôm nay.
Chúng tôi đã mời đến trường quay luật sư Trương Thanh Đức, Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty luật Basico.
Vâng, lời đầu tiên, xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và sau đây thì để mở đầu cho chương trình, mời khách mời cùng quý vị khán giả hãy cùng theo dõi một tổng hợp ngắn sau đây.
Sau khi phiên xử sơ thẩm vụ án của VN Phạc Ma, rất nhiều chuyên gia pháp lý đã lên tiếng về bản án của Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho các bị cáo chính trong vụ án này. Với mức án tù cao nhất là 12 năm tù giam cho hai nguyên chủ tịch hội đồng quản trị của VN Phạc Ma cho tội danh buôn lậu. Chánh án Tòa án Nhân
Thành phố Hồ Chí Minh Ung Thị Xuân Hương nhận định. Về tội danh, có ý kiến xử là tội buôn lậu hay tội sản xuất, buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh.
Bây giờ chúng ta phải thừa nhận một điều rằng, xử tội nào cũng phải thiếu một vế.
Xử tội buôn lậu thì thiếu vế hàng giả, xử tội hàng giả thì thiếu vế buôn lậu.
Bởi vậy không thể nào trọn vẹn hết.
Tuy nhiên, luật sư Nguyễn Văn Chiến, Phó Chủ tịch Liên đoàn Luật sư Việt Nam.
Chủ nhiệm đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Hành vi của các bị cáo trong vụ án đủ cấu thành tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Hành vi buôn lậu là buôn bán trái phép có thể với thủ đoạn đa dạng.
Nhưng không thể nhầm lẫn với hành vi buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh được.
Tiến sĩ Đinh Thế Hưng, trưởng phòng pháp luật hình sự, Viện Nhà nước Pháp luật, Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam nhận định. Về nguyên tắc, tội buôn lậu phải thu hút đối tượng thuốc chữa bệnh giả.
Vào làm tình tiết định khung tăng nặng cho mình hoặc ngược lại.
Tội buôn bán thuốc giả phải thu hút tình tiết buôn bán trái phép qua biên giới của tội buôn lậu.
Là tình tiết tăng nặng định khung.
Nhưng Bộ luật Hình sự đã bỏ qua.
Trường hợp này dẫn đến vụ nhập khẩu thuốc giả xử lý bằng tội buôn lậu.
Thì bỏ qua tình tiết đối tượng là thuốc chữa bệnh giả.
Ngược lại, nếu xử tội buôn bán thuốc chữa bệnh giả lại bỏ qua tình tiết qua biên giới của buôn lậu.
Thưa ông, đó là tổng hợp về những ý kiến về vấn đề pháp lý trong vụ VN Pharma.
Vậy ông có nhận định như thế nào về những ý kiến nói trên ạ?
Trước một cái sự việc mà nó khá là phức tạp thì đương nhiên là có nhiều ý kiến khác nhau.
Thế nhưng tôi cho rằng là cuối cùng thì nó cũng sẽ có cái chân lý.
Đặc biệt là bộ luật hình sự thì quy định rất là cụ thể, rất là rõ ràng.
Và một cái yêu cầu của bộ luật đấy là phải xử lý đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Thì dù có tranh cãi bao nhiêu cũng sẽ phải đi đến một cái hợp lý nhất, cái kết luận cuối cùng.
Trong trường hợp này thì nó có hai cái tội mà mọi người tranh cãi đề cập đến.
Thứ nhất là tội kinh doanh hàng giả và thứ hai là cái tội về buôn lậu.
Hàng giả thì yếu tố có thể là giả về chất lượng, về thành phần, về tính chất, về công dụng.
Có thể chỉ hoàn toàn là giả về hình thức, về nhãn mác, về nhãn hiệu thôi.
Còn chất lượng và những cái thành phần có thể hoàn toàn là đúng thì vẫn là hàng giả.
Thế còn cái tội thứ hai là cái tội về buôn lậu thì cái yếu tố quyết định quan trọng đấy là có một cái sự dịch chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Trong cái tình huống này là có cả hai yếu tố đấy, cho nên nó dẫn đến tranh cãi.
Thế nhưng tôi thì tôi nghiêng về cái hướng là cái tội kinh doanh hàng giả nhiều hơn.
Tất nhiên nó có khó của những cái cơ quan xử lý.
Đấy là một cái nguyên tắc khác của bộ luật hình sự, là nếu như cùng một cái điều luật, cùng một cái tội mà có thể lại áp dụng các cái khoản khác nhau, các cái luật khác nhau ấy, thì cũng lại phải chú ý đến một cái nguyên tắc là có lợi cho bị can, bị cáo.
Thì trường hợp này xử tội buôn lậu.
Đồng nghĩa với việc có lợi hơn.
Xử tội còn lại thì sẽ mức độ nặng hơn, bất lợi hơn.
Mặc dù là lô hàng lần này của VN Pharma vẫn chưa đến tận tay người bệnh.
Thế nhưng bệnh nhân có quyền đặt ra nghi vấn về những lô hàng đã chót lọt trước đó của công ty này hoặc là các công ty dược khác.
Và từ đó thì trong vụ việc lần này nếu chỉ xử lý về tội danh buôn lậu thì đã thực sự là đúng và đủ hay chưa thưa ông?
Dù là có cái dấu hiệu của tội buôn lậu vì là có một cái sự gian lận, một cái sự không hợp pháp.
Khi mà làm cái thủ tục nhập khẩu.
Thế nhưng tôi cho rằng cái điều kiện đấy nó mang yếu tố phụ trong trường hợp này.
Xem xét xử lý ở cái tội về kinh doanh hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Thì nó sẽ đúng với cái tính chất, đúng với cái đặc điểm của cái hành vi này.
Và cái vấn đề mấu chốt trong này thì thực ra chỉ còn là tranh luận nhau về cái chuyện đây có phải hàng giả hay không.
Cái trường phái cho rằng không phải hàng giả thì họ viện dẫn cái luật dược năm 2000.
Trong đấy cái mô tả.
Có thể nói là giống như luật năm 2015.
Nhưng chỉ có khác một cái điểm.
Luật cũ, luật 2005 ấy thì có một cái câu là nhằm mục đích là lừa đảo, nhằm mục đích là gian lận.
Thì sau đấy có thể là chất lượng, phẩm chất, hàm lượng và nhãn mác, nhãn hiệu.
Trong cái tình huống này thì tôi cho rằng là vẫn có thể kết luận được.
Đây là cái dấu hiệu gian lận, dấu hiệu lừa đảo.
Vì người ta đã làm sai đi xuất xứ, sai đi cái nhãn mác.
Cái tên tuổi của những cái thuốc đấy thì nhằm với mục đích là đánh lừa người tiêu dùng.
Nhằm mục đích là kiếm lợi, nhằm mục đích dễ tiêu thụ.
Thì đương nhiên không thể nào nói là không có cái dấu hiệu gian lận lừa đảo ở trong đấy.
Vâng thưa ông, theo như ông vừa phân tích thì có phải là vẫn còn có một lỗ hổng nào đó trong bộ luật hình sự mà quy định về việc buôn lậu thuốc hay không?
Tôi cho rằng là phần nào cái ý kiến đấy là cũng chính xác.
Khi mà có hành vi buôn lậu mà lại là buôn lậu hàng giả.
Thì tính chất mức độ nó sẽ khác, nó nghiêm trọng hơn.
Ngược lại cũng thế, khi mà buôn bán thuốc giả mà lại còn kết hợp với cái chuyện buôn lậu nữa.
Thì tính chất mức độ nó sẽ nặng hơn.
Tuy nhiên là trong cái trường hợp này thì nếu như chúng ta xử vào cái vụ án cụ thể.
Thì cũng không quá e ngại cái chuyện đấy.
Vì với cái giá trị cái lô thuốc, giá trị hàng lớn như thế.
Thì hoàn toàn có thể là ở những cái mức hình phạt cao nhất.
Thì cái việc có tăng thêm một chút.
Hay giảm đi một chút thì nó cũng không phải quan trọng.
Vấn đề mấu chốt là phải xử đúng cái tính chất của cái tội đấy.
Đảm bảo hình phạt nó nghiêm khắc, đủ sức răn đe.
Và không những thế lại còn là cái bài học để cảnh tỉnh phòng ngừa cho tất cả những trường hợp khác.
Theo Sở Y tế tp Hcm, năm 2014, thuốc H Capita của VN Phạc Ma.
Đã trúng thầu vào các bệnh viện tại tp hcm với giá 31 đồng một viên.
Nhưng vì phát hiện kịp thời nên số thuốc này đã bị niêm phong, chưa đưa ra thị trường.
Câu hỏi đặt ra là vì sao H Capita không những lọt qua khâu kiểm tra hồ sơ của Cục Quản lý Dược.
Mà còn lọt cả khâu đấu thầu.
Thời điểm VN Phạc Ma trúng thầu, chúng ta vẫn đang áp dụng hình thức đấu thầu tập trung.
Kết quả của tất cả công ty thầu được giữ bí mật đến ngày mở thầu.
Nhà thầu nào bán sản phẩm với giá thấp nhất sẽ được chọn.
Vấn đề cốt lõi là chúng ta đòi hỏi nhà thầu bán sản phẩm với giá rẻ nhất.
Điều này chính là nguyên nhân khiến chất lượng sản phẩm thầu không được quan tâm.
Và là kẽ hở cho một số doanh nghiệp coi nhẹ chất lượng nhằm trúng thầu bằng mọi giá.
Thêm vào đó, còn lỗ hổng trong việc đấu thầu dược phẩm hiện nay, đó là thang điểm kỹ thuật do Bộ Y tế đưa ra không chặt chẽ.
Dẫn đến việc thay vì xét chỉ tiêu chất lượng trước, rồi xét đến giá cả, thì hầu hết dược phẩm đều lọt qua khâu kiểm tra kỹ thuật.
Chỉ còn cạnh tranh nhau về giá.
Và việc đấu thầu thuốc dường như đã trở thành việc đấu thầu giá.
Còn bác sĩ thì không thể kiểm soát được chất lượng của ma trận thuốc.
Mắt thường không ai có thể phân biệt được đấy là thuốc thật, thuốc giả.
Và đem ngay cái sản phẩm ý cho chính nhà sản xuất họ cũng không phân biệt được.
Muốn biết thuốc thật hay thuốc giả, bắt buộc người ta phải đem thuốc đi phân tích và kiểm nghiệm mới biết được nó đúng là thật hay không.
Tôi nghĩ rằng nếu để cho các bác sĩ làm việc trong điều kiện mà các công ty dược họ tiếp cận.
Rồi họ dùng hoa hồng.
Thì đây là một sự thất bại trong vấn đề quản lý.
Thưa ông, vậy ông có đánh giá như thế nào về chất lượng và giá cả của các gói thầu mua sắm thuốc tại các bệnh viện hiện nay?
Và liệu có gì bất cập trong quy định của pháp luật về đấu thầu thuốc hay không ạ?
Tôi cho rằng là cái đấu thầu nói chung và đấu thầu thuốc nói riêng bây giờ có rất nhiều vấn đề.
Bản chất của đấu thầu ấy là phải tìm được ra những cái nhà cung cấp mà có năng lực tốt nhất với cái chi phí hợp lý nhất.
Thế nhưng nếu như mà không công khai, không minh bạch.
Mà lại có những cái lợi dụng, có những cái tư túi đằng sau ấy.
Thì nó sẽ dẫn đến cái tình trạng là đấu thầu nhưng mà gần như chỉ định thầu.
Nó dẫn tình trạng là độc quyền, là quân xanh quân đỏ.
Thì nó sẽ dẫn đến thứ nhất là giá không giảm.
Thậm chí có khi là còn cao hơn.
Thứ hai là chất lượng không bảo đảm.
Và trên thực tế vụ án này cũng như là một số cái vụ khác xảy ra.
Thì chúng ta thấy rằng cái việc đấu thầu thuốc bây giờ là cần phải cấp bách chấn chỉnh lại, xem lại.
Về vấn đề VN Pharma.
Thì được biết là giá kế hoạch của nhóm thuốc mà VN Pharma tham gia đấu thầu là vào khoảng 68.000 đồng.
Và VN Pharma đã chào thầu H Capita chỉ có 31.000 đồng với bộ hồ sơ giả.
Và tất nhiên là công ty này đã thắng thầu.
Nhưng mà chủ yếu là dựa vào giá thành thấp.
Thế nhưng rõ ràng là theo quy định thì chúng ta nên đấu thầu thuốc trước hết là phải dựa vào chất lượng, đúng không ạ?
Nếu mà chỉ dựa vào giá thành thì sẽ không chỉ có một cái trường hợp mà có thể.
thuốc lậu lại chúng ta đấu
Trúng thầu được như là H Capita.
Có đúng như vậy không thưa ông?
Việc đấu thầu ấy là đầu tiên phải là chất lượng.
Dù là công trình hay sản phẩm hay cái gì.
Mà đặc biệt là thuốc thì đầu tiên là phải chất lượng.
Nếu như mà một trong hai cái sai lệch.
Cái giá trúng thầu hoặc là cái giá chào giá mà sai lệch.
Thì nó sẽ dẫn đến một trong hai kết quả, hoặc là ngân sách sẽ thất thoát.
Người dân sẽ chịu thiệt.
Trên thực tế chúng ta ưu tiên quá nhiều về cái chuyện giá.
Kể cả các công trình khác thế.
Giá thấp nhất trúng.
Thế nhưng các công trình khác thì thường người ta sẽ đội giá.
Và nhiều cái không đảm bảo chất lượng sau này.
Nhưng nó không ảnh hưởng trực tiếp sức khỏe.
Còn thuốc thì ngay lập tức cái lúc trúng giá mà đã bất thường rồi.
Thì rất khó để kiểm soát sau này.
Người sử dụng không bao giờ biết.
Chỉ có những cơ quan chuyên môn mới biết rằng thuốc thật, thuốc giả, thuốc tốt hay không.
Quy định về đấu thầu thuốc tập trung hiện nay.
Thì bên cạnh cái điểm lợi, cái điểm hợp lý.
Thì chúng ta cũng thấy rằng bộc lộ những cái điểm bất cập, bất lợi.
Chẳng hạn như là nếu như mà có một cái sự sai sót.
Hoặc là có tiêu cực, có cái lợi dụng ấy.
Thì nó sẽ lại gây ra những cái hậu quả rất là lớn.
Về lý thì sẽ là đảm bảo chuyên môn tốt hơn.
Kiểm soát tốt hơn rồi.
Những cái lô lớn rồi những cái giá cả nó sẽ hợp lý hơn.
Thế nhưng đồng thời nó cũng sẽ dẫn một nguy cơ.
Nếu như đã sai sót thì nó lại thành sai sót lớn.
Lại thành ra là ảnh hưởng tác động lớn.
Cho nên là từng cái lô lẻ, từng cái đơn vị người ta trực tiếp.
Thì người ta.
Có thể là hạn chế mặt này mặt khác.
Nhưng người ta lại chịu trách nhiệm trực tiếp với lại thuốc đấy.
Chịu trách nhiệm trực tiếp với nạn nhân.
Với lại bệnh nhân.
Và nếu như có gì sai sót.
Thì cũng chỉ là ở những cái lô nhỏ.
Nhưng mà nếu như mà làm một cái quy mô tập trung.
Đấu thầu ở bộ hay ở sở.
Để cung cấp cho nhiều viện, cung cấp cho nhiều cơ sở.
Thì nó lại đồng thời nó sẽ dẫn đến cái nguy cơ.
Cho nên là càng như thế thì càng phải kiểm soát chặt.
Càng phải đảm bảo những cái phương án, những cái biện pháp tốt nhất.
Để có thể là tránh được những cái sai sót.
Cũng như là tránh những cái tiêu cực.
Về giá cả của thuốc.
Thì theo quy định, thuốc là mặt hàng cần có sự kiểm soát về giá của nhà nước.
Nhưng về phía Bộ Tài chính mà cụ thể ở đây là Cục Quản lý giá.
Thì lại không có vai trò gì.
Vì thế mà thuốc đã trở thành một mặt hàng.
Mà người bệnh miễn mặc cả.
Và thậm chí là mỗi nơi thì lại có một giá bán khác nhau.
Vậy theo ông thì quy định này có cần thay đổi hay không?
Nếu như thực sự là đấu thầu một cách thực sự tốt nhất.
Thực sự là để cho thị trường tự do cạnh tranh.
Còn nhà nước chỉ quản về chất lượng.
Quản về những cái điều kiện an toàn.
Thì giá nó sẽ là hợp lý nhất.
Và chúng ta tập trung thay vì là quản lý giá.
Quản lý về kinh doanh.
Thì chúng ta quản lý về chất lượng.
Thế nhưng mà trên thực tế hiện nay thì rõ ràng chúng ta thấy.
Gần như tất cả đều không quản lý được.
Giá luôn luôn là cao.
Cao hơn nhiều so với thế giới.
Rồi cùng một mặt hàng chênh lệch nhau rất nhiều.
Trong khi đó, cơ quan quản lý thị trường.
Quản lý được cái chuyên ngành đấy.
Đặc biệt là cơ quan quản lý giá.
Bộ Tài chính có luật giá riêng.
Một trong những mặt hàng là quản lý về giá.
Nhưng không có văn bản nào quy định.
Và không kiểm soát được trên thực tế.
Thưa ông, rõ ràng là như chúng ta đã phân tích từ nãy đến giờ.
Thì vẫn còn có những lỗ hổng.
Trong pháp luật mà đã dẫn đến những bất cập.
Vậy thì theo ông chúng ta nên có những cái giải pháp như thế nào?
Để giải quyết được tình trạng này?
Qua một cái vụ như thế.
Thì chúng ta thấy rằng là mặc.
Dù là bộ luật hình sự đã quy định rất là rõ.
Về các cái tội tính chất mức độ.
Phân loại các loại tội phạm.
Thế nhưng khi mà tòa án áp dụng vào.
Thì bị dư luận phản ứng rất là mạnh mẽ.
Thứ hai là một cái bản án như thế.
Đối với lại trong cái trường hợp cụ thể này.
Thì dường như là chưa đủ sức răn đe.
Dường như là chưa được sự đồng tình của dư luận, của người dân.
Vì nó ảnh hưởng rất nhiều.
Có thể là so với lại cái nhiệm vụ kinh tế.
Những cái vụ khác.
Nó không gây thiệt hại lớn về tiền bạc.
Nhưng về cái sức khỏe.
Và về cái lòng tin.
Về những cái thứ tâm tư nguyện vọng của người dân.
Thì nó bị ảnh hưởng rất là nhiều.
Tôi cho rằng là.
Đầu tiên chúng ta cần phải rà soát lại cái quy định của pháp luật.
Từ luật dược cho đến các cái luật về khám chữa bệnh.
Luật bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Để chúng ta đặt ra được những cái cơ sở pháp lý.
Cơ sở khoa học để quản lý.
Thứ hai là.
Cái vai trò quản lý cơ quan nhà nước.
Từ cơ quan quản lý về dược.
Cơ quan quản lý về giá.
Cơ quan quản lý thị trường.
Rồi công an.
Có vai trò rất quan trọng.
Phải tập trung.
Đây là một trong những cái mặt hàng.
Mục tiêu phải quản lý.
Rất là chặt chẽ.
So với lại những cái thứ khác.
Xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.
Thưa quý vị.
Rõ ràng là đối với thị trường dược hiện nay.
Thì có một số quy định cần phải được xem xét lại.
Để hướng đến mục tiêu chung.
Đó là bảo vệ sức khỏe của người bệnh.
Đấu thầu thuốc minh bạch.
Công khai giá.
Ngăn chặn tình trạng trục lợi.
Từ một số mối quan hệ thân hữu.
Có lẽ đó chính là những giải pháp.
Mà các cơ quan lập pháp quản lý.
Cần xem xét cẩn trọng.
Cho phù hợp với tình hình thực tế.
Và đến đây thì chương trình Tâm điểm cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.